Thưa quý vị, trong những năm qua, sự phát triển mạnh mẽ của khoa học và công nghệ.
Đã và đang thay đổi nhiều phương thức hoạt động du lịch trên thế giới.
Tại Việt Nam, trước cuộc cách mạng khoa học công nghệ 4.0.
Khách du lịch bắt đầu làm quen và sử dụng công nghệ nhiều hơn để truy xuất thông tin.
Lên kế hoạch chuyến đi hoặc đặt các tour nghỉ dưỡng.
Thanh toán trực tuyến thông qua website và các ứng dụng.
Quảng Ninh là một trong những địa phương tiên phong trên cả nước.
Triển khai các giải pháp du lịch thông minh.
Hạ tầng du lịch thông minh của Quảng Ninh cũng đang dần hoàn thiện.
Dựa trên bệ phóng của đô thị thông minh.
Phát triển du lịch thông minh là một trong các mục tiêu góp phần hoàn thành chiến lược.
Xây dựng đô thị thông minh của mỗi địa phương.
Trong dòng chảy của chuyển đổi số, khách du lịch bắt đầu làm quen.
Và sử dụng công nghệ nhiều hơn để truy xuất thông tin.
Lên kế hoạch chuyến đi hoặc đặt các tour nghỉ dưỡng.
Thanh toán trực tuyến thông qua website và các ứng dụng.
Nắm bắt thực tế này, ngành du lịch Quảng Ninh đã chuyển mình thích ứng.
Và triển khai nhiều giải pháp thúc đẩy chuyển đổi số.
Trong các hoạt động du lịch xúc tiến quảng bá.
Nhằm đem lại trải nghiệm mới, tạo môi trường minh bạch và an toàn cho du khách.
Trên các ứng dụng TripAdvisor, Booking, thông tin đặt phòng.
Và các tour tham quan tại Hạ Long rất đầy đủ và chi tiết.
Khi tới đây, chúng tôi cũng sử dụng một số website của Hạ Long bằng tiếng Anh.
Để tham khảo thông tin, xem chỉ dẫn tới một số quán ăn địa phương.
Điểm đến ít phổ biến hơn.
Tôi thấy Quảng Ninh đang làm rất tốt chuyển đổi số trong du lịch.
Bảo tàng Quảng Ninh là một trong những điểm đến du lịch tiên phong của tỉnh.
Ứng dụng công nghệ 3D, xây dựng bảo tàng ảo, giới thiệu toàn bộ nội dung cơ bản.
Vào các không gian trưng bày.
Nhờ bảo tàng ảo với những tương tác 3D đã giúp nhiều du khách tìm hiểu.
Thông tin tổng quan của Bảo tàng Quảng Ninh trước khi trực tiếp khám phá điểm đến này.
Tôi nghĩ rằng khi khám phá một vùng đất mới thì bảo tàng chính là nơi.
Chúng ta nhất định phải đến, nơi mà chúng ta có thể phân biệt văn hóa.
Lịch sử của vùng đất này.
Ở đây, với Bảo tàng ảo Quảng Ninh, các bạn có thể sử dụng công nghệ.
Như một cách quảng bá hiệu quả của vùng đất này.
Các điểm du lịch tại Quảng Ninh cũng đã được số hóa thông tin bằng ứng dụng QR code.
Hiện nay có gần 200 điểm di tích tại 13 địa phương trong tỉnh đã được số hóa.
Và gắn mã QR.
Những tiện ích từ việc sử dụng mã QR đã giúp du khách tiết kiệm thời gian.
Tìm hiểu thông tin, điểm đến, cũng không tốn quá nhiều nhân lực để hướng dẫn.
Giới thiệu cho khách.
Để tiếp tục nâng cao trải nghiệm cho du khách, Quảng Ninh đang phấn đấu.
Số hóa và gắn mã QR tại 100% địa chỉ đỏ, di tích lịch sử, văn hóa trên địa bàn.
Hoạt động quảng bá xúc tiến du lịch cũng được tỉnh đẩy mạnh trên cơ sở.
Tận dụng tối đa nền tảng công nghệ số.
Trung tâm xúc tiến du lịch Quảng Ninh đưa vào hoạt động fanpage.
Thông tin Du lịch Quảng Ninh.
Đến nay có hơn 30.000 người theo dõi.
Trung tâm cũng lập fanpage bằng tiếng Anh, tiếng Pháp, liên tục cập nhật.
Các hoạt động quảng bá, xúc tiến du lịch, đa dạng hóa các kênh truyền thông trên nền tảng số.
Như website, mạng xã hội Facebook, YouTube, Instagram, Zalo hay các ứng dụng thông minh.
Hiện du khách có thể dễ dàng tìm kiếm đầy đủ thông tin về điểm đến.
Dịch vụ giải trí, các lễ hội ẩm thực độc đáo, cơ sở lưu trú, mua sắm.
Bản đồ số du lịch, hướng dẫn đặt phòng trực tuyến, đặt trước xe theo lịch trình.
Đường dây nóng hỗ trợ và phản ánh chất lượng du lịch.
Quảng bá du lịch Quảng Ninh đối với các đối tượng khách trong và ngoài nước.
Đặc biệt là để thu hút đối tượng khách như là Ấn Độ, khách nước ngoài Ấn Độ, Hàn Quốc.
Thì trung tâm ngoài cái việc mà phối hợp với trung tâm thông tin du lịch của Tổng cục Du lịch.
Để triển khai quảng bá trên cái ứng dụng Vietnam Travel của Tổng cục Du lịch.
Thì chúng tôi sẽ còn triển khai nhiều cái ứng dụng cũng như là tham mưu cho tỉnh.
Sở trong việc mà thực hiện chuyển đổi số của ngành du lịch.
Thời gian tới, Trung tâm Xúc tiến Du lịch Quảng Ninh sẽ liên kết với các đơn vị truyền thông.
Doanh nghiệp, công ty lữ hành giúp phát triển và quảng bá nội dung hiệu quả.
Tới các đối tượng du khách bằng nhiều hình thức nhằm tăng cường khả năng cạnh tranh.
Giúp trải nghiệm của du khách thêm hấp dẫn.
Đồng thời tạo động lực để các doanh nghiệp ứng dụng mô hình kinh doanh hiện đại hơn.
Nâng cấp cái website, trong đó là có gắn kết vào các ứng dụng như bản đồ.
Số hay là các ứng dụng về quảng bá 360 độ. Các.
Các điểm tham quan du lịch đặc sắc của Quảng Ninh.
Trang web này sẽ được thực hiện bằng nhiều thứ tiếng.
Tiếng Việt, tiếng Anh, tiếng Trung Quốc, tiếng Hàn Quốc và tiếng Nhật Bản.
Khi mà kết hợp với trung tâm xúc tiến du lịch của tỉnh Quảng Ninh.
Đó là bọn mình mong muốn khái quát và tập trung tất cả những cái điểm đến hấp dẫn.
Trên địa bàn của thành phố Hạ Long.
Trở thành một cái tuyến tour.
Food tour khiến cho du khách có thể dễ dàng tiếp cận.
Mang lại cho du khách những cái thông tin một cách nó toàn diện.
Và được đảm bảo về cái mặt chính thống cũng như là cái uy tín.
Khiến cho du khách có thể yên tâm trải nghiệm theo những cái gì.
Mà được đưa trên thông tin của kênh Food Tour.
Cùng với cơ quan quản lý nhà nước các điểm đến.
Doanh nghiệp du lịch dịch vụ.
Nhiều người trẻ cũng đang nỗ lực chung tay quảng bá, thúc đẩy du lịch Quảng Ninh phát triển.
Thông qua các ý tưởng ứng dụng công nghệ.
Nhóm phát triển tripmap.vn của anh Nguyễn Trung đang hoạt.
Như một trang chia sẻ thông tin du lịch.
Với những thông tin được cập nhật từ chính người dân bản địa của mỗi khu vực.
Đây không chỉ là một sáng kiến giúp cải thiện trải nghiệm du lịch.
Mà còn là một cách để giúp người dân bản địa góp phần vào việc tạo dựng hình ảnh tốt.
Cho quê hương mình thông qua việc chia sẻ thông tin và tương tác với du khách.
Ngoài tất cả các cái chức năng về du lịch như một cái app thông thường.
Thì Chip App của chúng tôi đã phát triển một cái chức năng mới.
Mà phải nói là một cái chức năng đầu tiên có mặt tại một cái app du lịch.
Ở Việt Nam, đó là cái chức năng hỏi thổ địa.
Khi bạn cần hỏi những người bản địa ở một khu vực nào đó.
Thì bạn chỉ cần bấm vào nút là hỏi thổ địa là thổ địa ở Hạ Long.
Sẽ trả lời cho bạn hết tất cả các câu hỏi liên quan đến du lịch ở Hạ Long.
Ngoài giải pháp giúp kết nối với thổ địa khu vực.
TripMap còn kết nối người dùng với những nhà cung cấp dịch vụ du lịch.
Như nhà hàng, quán cà phê, quán bar, khách sạn, khu vui chơi.
Để đưa ra những ưu đãi mã giảm giá cho khách du lịch.
Giúp du khách tiết kiệm chi phí du lịch.
Điều này làm cho TripMap trở thành một người bạn đồng hành.
Không thể thiếu cho du khách khi lập kế hoạch du lịch.

đầu tư hơn một trăm linh điểm phát wifi công cộng miễn phí
tại các khu vực sân bay biến xe buýt địa điểm du lịch trên địa bàn
Đấy rất là có ích cho ngành dịch vụ, những người làm ngành dịch vụ như mình.
Quảng Ninh cũng đang xây dựng phương án triển khai thí điểm mô hình phố thông minh không dùng tiền mặt tại khu du lịch Tuần Châu, thành phố Hạ Long, đầu tư hơn 100 điểm phát wifi công cộng miễn phí tại các khu vực sân bay, bến xe buýt, địa điểm du lịch trên địa bàn để hỗ trợ người dân du khách.
Trong tra cứu các điểm đến. Cùng với đó, lắp đặt hệ thống camera giám sát.
Ở một số hang động lớn như Đầu Gỗ, Thiên Cung và hệ thống định vị GPS.
Trên các tàu du lịch tham quan Vịnh Hạ Long.
Tôi thấy việc số hóa vé tham quan Vịnh Hạ Long là hình thức rất hay.
Thể hiện rõ sự bắt nhịp với xu thế chuyển đổi số.
Dịch vụ này cũng chấp nhận tất cả các hình thức thanh toán không dùng tiền mặt.
Mà thông qua Internet Banking, Mobile Money, vô cùng thuận tiện cho du khách. Incredible, and I hope that it goes worldwide because people need to pay attention.
Có Wi-Fi miễn phí còn giúp tôi tra cứu các thông tin du lịch.
Địa điểm vui chơi, giải trí, nhà hàng, các tuyến đường đi, tôi thấy rất thiết thực.
Du lịch là một trong sáu lĩnh vực quan trọng thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Được tỉnh Quảng Ninh ưu tiên tập trung nguồn lực triển khai chuyển đổi số.
Hướng đến xây dựng đô thị thông minh.
Mục tiêu là phát triển công nghệ số phục vụ hoạt động du lịch thông minh.
Bản đồ số du lịch, thẻ du lịch thông minh.
Đăng ký sử dụng dịch vụ du lịch qua thiết bị di động thông minh.
Hình thành sản phẩm du lịch số bằng công nghệ thực tế ảo, thực tế tăng cường.
Bằng giao diện ảnh 360 3D.
Tỉnh Quảng Ninh hiện đang xây dựng đề án di sản số Vịnh Hạ Long.
Quản trị theo mô hình kinh tế tuần hoàn, quản trị di sản bền vững.
Có thể nói từ việc tận dụng cơ hội từ chuyển đổi số.
Quảng Ninh đang nỗ lực từng bước phát triển hệ sinh thái du lịch thông minh.
Hỗ trợ kết nối hiệu quả cơ quan quản lý nhà nước.
Chuỗi cung ứng dịch vụ và khách du lịch, đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của du khách.
Sapa được nhận định là điểm đến hấp dẫn bốn mùa với du khách trong nước và quốc tế.
Để đưa những giá trị độc đáo của Sapa đến với du khách trên toàn thế giới.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin vào phát triển ngành dịch vụ mũi nhọn của thị xã là yêu cầu cấp thiết.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thị xã Sapa đã cho ra mắt.
Ứng dụng du lịch thông minh Sapa Tour, góp phần thúc đẩy Sapa tiến bước trên hành trình.
Trở thành trung tâm du lịch nghỉ dưỡng tầm cỡ quốc tế.
Trong thời gian qua, chính quyền và nhân dân thị xã Sapa đã xây dựng hình ảnh du lịch Sapa thân thiện.
Gắn với thiên nhiên, với du khách.
Việc chính thức đưa vào vận hành phần mềm ứng dụng du lịch thông minh Sapa Tour.
Để đẩy mạnh khả năng truy cập và tương tác, giúp du khách tiếp cận du lịch Sapa an toàn, thân thiện.
Góp phần liên kết kết nối nhà quản lý, du khách và doanh nghiệp, cơ quan quản lý nhà nước.
Để giám sát điều hành công tác với các hoạt động tổ chức du lịch tại thị xã Sapa.
Tương lai không xa, kỳ vọng ứng dụng phần mềm Sapa Tour có thể cạnh tranh trực tiếp.
Với nhiều ứng dụng du lịch lớn trên thế giới hiện nay.
Ứng dụng Sapa Tour số hóa 5 dịch vụ bao gồm du lịch địa danh, văn hóa bản địa.
Sản phẩm truyền thống, ẩm thực, nghỉ dưỡng nhằm tạo thuận lợi cho du lịch thị xã phát triển.
Trong thời gian tới, ứng dụng sẽ tích hợp thêm công nghệ để sản phẩm trở nên thông minh hơn.
Giúp du lịch của Sapa ngày một phát triển.
Thị xã Sapa là địa phương rất chú trọng vào công tác chuyển đổi số địa phương.
Việc kết hợp giữa du lịch thông minh và đô thị thông minh cùng với việc xây dựng kế hoạch.
Truyền thông marketing tổng thể, quảng bá hình ảnh địa phương, du lịch địa phương.
Một cách bài bản, bao gồm từ nghiên cứu thị trường, phát triển sản phẩm, xây dựng môi trường văn hóa.
Văn minh du lịch sẽ từng bước đưa Sapa trở thành trung tâm du lịch tầm cỡ thế giới.
ngành công nghiệp bán dẫn toàn cầu bắt nguồn từ mỹ vào những năm một nghìn chín trăm bảy mươi
và hoàn thành việc chuyển sao công nghiệp đầu tiên từ mỹ sang nhật bản vào những năm một nghìn chín trăm bảy mươi một nghìn chín trăm tám mươi
Trong thời kỳ chuyển giao này, thì chính phủ Nhật Bản cùng với các doanh nghiệp và tổ chức nghiên cứu.
Đã phối hợp để đạt được những thành tựu công nghệ.
Với lợi thế về chi phí và công nghệ, các doanh nghiệp Nhật Bản đã nắm bắt được cơ hội.
Để phát triển và mở rộng nhanh chóng.
Có thể chia lịch sử phát triển doanh nghiệp bán dẫn Nhật Bản làm 4 giai đoạn.
Trỗi dậy thập niên 70, thịnh vượng thập niên 80, suy thoái thập niên 90 và chuyển mình những năm 2000 đến nay.
Đầu thập niên 70, ngành công nghiệp bán dẫn Nhật Bản nói chung tụt hậu hơn 10 năm so với Mỹ.
Giữa những năm 1970, họ phải hứng chịu hai tác động nghiêm trọng.
Một là Nhật Bản buộc phải mở cửa thị trường máy tính và chất bán dẫn trong nước vào năm 1975, 1976 dưới áp lực của Mỹ.
Hai là IBM đã phát triển một máy tính hiệu suất cao mới có tên là Future System, FS, sử dụng bộ nhớ DRAM vượt xa trình độ kỹ thuật của Nhật Bản.
Từ năm 1976, dưới sự chỉ đạo của chính phủ, Nhật Bản bắt đầu thực hiện dự án nghiên cứu công nghệ VLSI.
Mạch tích hợp quy mô rất lớn với số vốn 72 tỷ yên.
Sáu công ty máy tính lớn tham gia gồm Fujitsu,
Các công ty này quản lý một phòng thí nghiệm chung ở tỉnh Kanagawa, chỉ tập trung vào nghiên cứu công nghệ cơ bản cho chất bán dẫn.
Và tránh rò rỉ công nghệ cho các đối thủ cạnh tranh.
Dự án nghiên cứu này đã góp phần phát triển một nền tảng công nghệ chung để các công ty hợp tác làm việc và chia sẻ thông tin thúc đẩy đổi mới.
Ngoài 6 cái tên ban đầu, các công ty Nhật Bản sản xuất thiết bị và nguyên liệu thô để sản xuất chất bán dẫn cũng tham gia dự án.
Điều này dẫn đến sự phát triển của một loạt các phát minh mới liên quan đến thiết kế và sản xuất chất bán dẫn.
Sau 4 năm, dự án đã phát triển kỹ thuật in thạch bản chùm tia điện tử.
Một cuộc cách mạng trong công nghệ thiết bị chế tạo chip, mở đường cho việc sản xuất chất bán dẫn thậm chí còn phức tạp hơn ở quy mô lớn.
ABL cuối cùng đã được thương mại hóa bởi ASML, Nikon Corporation và Canon.
Bước nhảy vọt về công nghệ này tạo điều kiện cho sự thống trị của Nhật Bản trên thị trường bán dẫn toàn cầu.
Các công ty Nhật Bản chiếm 51% doanh số bán hàng trên toàn thế giới vào năm 1990.
Đồng thời, chính phủ cũng có những hỗ trợ mạnh mẽ về mặt chính sách. Năm
Năm 1957, chính phủ Nhật Bản ban hành luật các biện pháp tạm thời nhằm vực dậy ngành công nghiệp điện tử.
Để hỗ trợ các doanh nghiệp trong nước tích cực học hỏi công nghệ tiên tiến của Mỹ và phát triển ngành bán dẫn.
Vào năm 1971 và 1978, luật các biện pháp tạm thời nhằm phục hồi ngành công nghiệp điện tử và ngành cơ khí.
và luật các biện pháp tạm thời nhằm phục hồi ngành công nghiệp thông tin cơ khí lần lượt được ban hành.
Nhằm củng cố hơn nữa sự phát triển của ngành công nghiệp thông tin Nhật Bản, mà trong đó chất bán dẫn là ngành công nghiệp cốt lõi.
Những năm 1980, ngành bán dẫn Nhật Bản chiếm vị trí thống trị tuyệt đối trên thị trường quốc tế.
Tính đến năm 1990, các doanh nghiệp bán dẫn Nhật Bản chiếm 6 trong số 10 doanh nghiệp hàng đầu và 12 trong số 20 doanh nghiệp lớn nhất thế giới.
Ngành công nghiệp bán dẫn của Nhật Bản đạt đến đỉnh cao trước khi suy giảm.
Cạnh tranh căng thẳng Mỹ-Nhật từ cuối thập niên 70 đến đầu thập niên 90 có thể được xem là cuộc chiến bán dẫn đầu tiên trong lịch sử.
Các công ty Mỹ chủ yếu tập trung quân sự hóa chất bán dẫn.
Bóng bán dẫn được đưa vào máy bay chiến đấu và tàu không gian do nhẹ, tiết kiệm không gian, tiêu thụ năng lượng thấp hơn so với thiết bị ống chân không.
Trong khi đó, doanh nghiệp Nhật Bản, bao gồm Sony, chuyển sự chú ý sang thị trường tiêu dùng.
Sony dẫn đầu trong việc theo đuổi việc phát minh lại thiết bị điện tử tiêu dùng của Nhật Bản.
Cuộc hành trình bắt đầu với việc Sony giới thiệu radio bỏ túi, ban đầu được coi là lựa chọn thay thế kém hơn cho các máy thu radio lâu đời hơn ở Mỹ và châu Âu.
Tuy nhiên, Sony và các công ty đồng hương đã tập trung tinh chỉnh quy trình thiết kế và sản xuất bóng bán dẫn.
Chiến lược này mang lại kết quả hữu hình khi các sản phẩm điện tử dựa trên bóng bán dẫn của Nhật Bản đạt được sức hút, thúc đẩy nhu cầu ngày càng tăng đối với chất bán dẫn.
Năm 1988, doanh nghiệp Nhật Bản chiếm 50,3% doanh số bán dẫn toàn cầu.
Có thể nói thập niên 1980 là thời điểm mặt trời lặn ở Mỹ và mặt trời mọc ở Nhật Bản, là kỷ nguyên Nhật Bản là số 1.